Ngày lễ tình nhân là thời điểm mà các đôi tình nhân thể hiện tình cảm với nhau.
Những đóa hoa hồng đỏ thắm là một phần không thể thiếu trong ngày lễ ngọt ngào này.
Năm nay, theo khảo sát, thị trường giá hoa hồng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn khá ổn định.
Hoa hồng, biểu tượng ngọt ngào của tình yêu, luôn được săn đón vào dịp lễ tình nhân.
Những bó hoa, lãng hoa hồng tươi đặc sắc được bày bán tại các cửa hàng.
Ven lề phố tại chợ hoa Hồ Thị Kỷ, quận 10.
Sự đằm thắm của những đóa hồng, sự đa dạng các kiểu dáng và giá cả hợp lý đã nhanh chóng được người mua hàng chọn lựa.
Từ sáng sớm, các cửa hàng tại chợ hoa Hồ Thị Kỷ đã có đông khách sỉ đến tìm mua hoa cho ngày lễ tình nhân và lễ thần tài hôm nay.
Trong đó có hơn 2/3 khách mua hoa hồng, còn lại là các loại hoa khác như hoa hướng dương, hoa lan, hoa đồng tiền.
Lượng khách lẻ chủ yếu là các bạn trẻ tới đặt mua hàng từ sớm và đều lựa chọn hoa hồng đỏ.
Các bạn trẻ sử dụng hoa hồng nhiều hơn, đặt hoa từ 2-3 ngày trước, dồn vô là ngày hôm qua là nhiều, và sáng nay là giao hàng thôi.
Năm nay thì số lượng thì cũng bình thường như năm ngoái thôi chứ không có vượt trội hơn năm ngoái.
Nhân cái dịp lễ này thì tôi cũng muốn đi ra cái chợ hoa Hồ Thị Kỷ, tôi sẽ chọn hoa hồng để tặng cho người.
Tôi Giá hoa năm nay thì mình cũng thấy là tốt lắm.
Không chỉ có các bạn trẻ, nhiều người lớn tuổi cũng ghé thăm chợ hoa, lựa chọn những bông hoa hồng sắc nhất, đẹp nhất dành tặng cho người mình yêu thương vào dịp lễ.
Valentine không chỉ riêng cho tình yêu đôi lứa mà tình yêu gia đình là một dịp để kỷ niệm mọi người tình cảm, tình yêu thương với nhau.
Tùy thuộc vào màu sắc, nguồn gốc và số lượng cành, giá hoa hồng có sự dao động.
Bên cạnh đó, giá cũng có thể thay đổi dựa vào nhu cầu của người mua hàng.
Tuy nhiên, sự chênh lệch không đáng kể.
Như mọi năm, trước ngày lễ diễn ra, thị trường hoa tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu tăng nhịp.
Hầu hết các shop hoa bắt đầu nhận đơn đặt hàng cách đây một tuần lễ và giao hàng trong 2 ngày 13 và 14 tháng 2.
Theo dự đoán của người bán hàng, vào cuối ngày Valentine, khách sẽ đổ dồn mua hoa nhiều hơn.
Năm nay nói chung là giá cũng bình thường, không có gì là đắt lắm.
Nó cũng như mọi năm thôi.
Là một bông như đây.
Khoảng dao động từ 10 cho đến 20 nghìn bông là hồng của Việt Nam.
Còn hàng nhập thì nó từ 50.000 một bông cho đến 150 một bông.
Ngoài dòng hoa tươi, hoa hồng sáp thơm được nhiều bạn trẻ lựa chọn làm quà tặng với mức giá từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng.
Các sản phẩm khác như sô cô la, gấu bông cũng thu hút được sự quan tâm của người mua hàng.